Đi mua dép nhưng để quên chiếc điện thoại trị giá hơn 20 triệu đồng trong hộc trước của xe tay ga.
Người phụ nữ bị kẻ gian lấy trộm trong tích tắc, sự việc vừa xảy ra mới đây tại khu vực chợ đêm.
Trên đường Nguyễn Huệ thuộc phường 2 thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Người phụ nữ là nạn nhân cho biết chiếc điện thoại chị mua có giá hơn 20 triệu đồng.
Mới đây, do thói quen hay để điện thoại hộc trước của xe tay ga nên khi đến chợ đêm.
Ghé vào quầy bán giày dép mải mê lựa đồ mà quên đem theo chiếc điện thoại.
Đến khi ra xe thì phát hiện chiếc điện thoại đã không cánh mà bay.
Khi xem lại camera của các hộ dân gần đó ghi lại mới biết vào thời gian trên.
Khi chiếc xe tay ga của chị đang đậu thì có một người đàn ông mặc áo sơ mi trắng điều khiển xe máy tiếp cận.
Thò tay lấy chiếc điện thoại rồi nhanh chóng rời đi. Sự việc diễn ra trong vài giây.
Sự việc này một lần nữa nhắc nhở mọi người cần trông giữ tài sản cẩn thận.
Chỉ một phút lơ là mất cảnh giác sẽ lọt vào tầm ngắm của kẻ gian.